Quý vị thân mến, vào ngày hôm nay thì thời tiết trên cả ba miền có sự phân hóa khá là rõ nét.
Miền Bắc vào ngày hôm nay sẽ nắng giáo và chỉ có một số nơi tại miền núi sẽ có mưa bất chợt và chủ yếu mưa về sáng sớm.
Nhiệt độ toàn vùng cảm giác nóng hơn ngày hôm qua và mức nhiệt là từ 31 đến 33 độ C.
Và tương đồng với Bắc Bộ thì Trung Bộ nắng cũng nhiều, cảm giác oi bức hơn.
Trong khi đó thì Nam Bộ bước vào đợt mưa trên diện rộng mới và trong mưa sẽ kèm theo những cảnh báo hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là rông, lốc, sét và gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ ở Nam Bộ khá mát mẻ.
Quý vị cần lưu ý là tại những nơi đất trống hay là cánh đồng, khi mà mưa bắt đầu thì quý vị cần phải tìm nơi tránh trú an toàn để tránh những nguy hiểm do rông lốc và sấm sét.
Việc di chuyển ở trên đường cũng nên hạn chế tối đa khi mà trời mưa lớn đến.
Vâng ạ, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Và thông tin chi tiết thì sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị trong phần sau của chương trình.